Tỉnh Phú Yên vừa đầu tư từ ngân sách và xã hội hóa gần 11 tỷ đồng triển khai dự án xây dựng cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Tại khu di tích thắng cảnh Gành Đá Đĩa ở xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Theo đó, tỉnh sẽ xây dựng các hạng mục như san lấp mặt bằng bãi đỗ xe rộng 4.800 m hai và mái che rộng 1.500 m hai.
Nhà vệ sinh công cộng 100 m hai, trồng mới 80 cây xanh trong khu vực bãi đỗ xe lộ thiên.
Hai nhà hàng giải khát diện tích 400 m hai và 10 kiosk trưng bày hàng lưu niệm.
Gành Đá Đĩa là một trong những danh thắng đẹp của mảnh đất Phú Yên.
Với những khối đá mặt hình lục giác gắn chặt với nhau như miếng sáp ong đều đặn.
Tạo nên một tổng thể vững chắc có màu đen bóng, được hình thành khi núi lửa tuôn trào dung nham xuống biển.